Trong ngày 17 tháng 10, đoạn quốc lộ 1 qua xã Lộc Trì, huyện Phú Thọ, tỉnh Thừa Thiên Huế, đoạn gần cầu 2 bị ngập nặng do vùng núi Bạch Mã có lượng mưa rất lớn, nước từ trên núi cao đổ về đồng bằng gây lũ lụt.
Tương tự, trên tuyến quốc lộ 49B qua xã Hương Phong, thành phố Huế cũng xảy ra ngập lụt.
Đường xá bị ngập khiến hoạt động đi lại trên tuyến đường gặp rất nhiều khó khăn. Nhiều xe cộ bị chết máy, hư hỏng, buộc nhiều người phải đi bộ qua đoạn đường ngập lụt nguy hiểm.
Trước tình hình này, lực lượng cảnh sát giao thông đã tăng cường nhân lực, tổ chức điều tiết, phân luồng hướng dẫn giao thông, hỗ trợ người dân lưu thông an toàn trên đoạn quốc lộ 1 bị ngập, có nước chảy xiết.
Trung tá Hoàng Phước Tế, trạm trưởng trạm cảnh sát giao thông Phú Lộc cho biết, đơn vị chỉ cho xe container và xe tải gầm cao đi qua khu vực bị ngập để đảm bảo an toàn. Ô tô gầm thấp đều chết máy.
Theo ông Trọng Như, Chủ tịch xã Lộc Trì, huyện Phú Lộc, toàn xã có 3 thôn đang bị chia cắt khi các tuyến đường ngập sâu, khoảng 800 hộ bị nước dâng vào nhà 20 đến 30 cm.
Địa phương đã lên phương án di dời các hộ dân ở vùng thấp trũng đến những vùng cao hơn để tránh lũ.
Cũng trong ngày 17 tháng 10, mưa lớn cũng khiến cho nhiều tuyến đường tại Huế tê liệt, mức nước các sông trên địa bàn tăng nhanh, phổ biến từ 100 đến 200 mm.
Theo dự báo, trong ngày 18 tháng 10, Thừa Thiên Huế sẽ chịu một lượng mưa lớn trên diện rộng, có nơi đạt ngưỡng 350 đến 400 mm.
Địa phương cảnh báo cấp độ rủi ro do mưa lớn cấp 1, có thể lên đến cấp 2.
Lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đề nghị người dân hạn chế ra đường trong thời gian mưa lũ.
Các địa phương phải cấm người dân ra vớt củi, đánh cá trên các dòng sông khi có lũ lụt, tránh những sự cố đáng tiếc như hai trường hợp người dân đánh cá đang mất tích gần đây.